Đánh giá cán bộ hàng năm là yêu cầu bắt buộc nhằm phân loại cán bộ, tuy nhiên đây vẫn là khâu yếu, còn mang tính hình thức.
Để đánh giá chính xác năng lực trách nhiệm của cán bộ công chức viên chức, cần hoàn thiện các quy định và khung tiêu chí theo hướng định lượng rõ ràng hơn.
Lượng hóa tối đa các tiêu chí và phân cấp thẩm quyền đánh giá cán bộ là cách làm mới của Tỉnh ủy Quảng Trị.
Bộ tiêu chí đánh giá cán bộ chia làm hai phần: kết quả rèn luyện phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, tác phong, lề lối làm việc và ý thức tổ chức kỷ luật 30 điểm.
Kết quả thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao 70 điểm.
Các tiêu chí được chia thành nhiều cấp độ và được lượng hóa giúp cho việc đánh giá sát thực tế hơn.
Chẳng hạn, cán bộ có bao nhiêu đề xuất thuộc lĩnh vực phụ trách được đưa vào nghị quyết, chương trình cấp tỉnh, ngành thì được cộng từng ấy điểm.
Phân loại và đánh giá chất lượng này thì.
Chúng tôi triển khai như vậy là rất là đảm bảo thực hiện đúng dân chủ trong Đảng, nguyên tắc tập trung dân chủ và đảm bảo cái sự đoàn kết thống nhất rất là cao.
Trước đây mặc dù cũng đã đánh giá nhưng mà chưa thực sự là khách quan, có một số là sẽ bị trù dập, nhưng mà sau này đánh giá mà bỏ bằng phiếu kín là thấy rằng là thể hiện qua ý chí nguyện vọng là thấy rõ được cái bản chất của người lãnh đạo.
Một điểm mới khác.
Đó là đẩy mạnh việc phân cấp thẩm quyền đánh giá, đưa hơn 400 cán bộ ra khỏi phạm vi Ban Thường vụ Tỉnh ủy trực tiếp đánh giá, nhận xét, phân cấp thẩm quyền đánh giá số lượng cán bộ này cho các đảng đoàn, ban cán sự đảng, tập thể lãnh đạo địa phương, đơn vị.
Thường vụ là quản lý là khoảng 500 cái cán bộ.
Thì theo cái hướng dẫn thì đến cái cuối năm, định kỳ hàng năm thì cấp có thẩm quyền phải nhận xét đánh giá.
Thì nay khi mà phân cấp thẩm quyền, ví dụ phân cấp là ủy viên thường vụ huyện ủy.
Phân cấp cho Ban Thường vụ Huyện ủy nhận xét đánh giá.
Thì đến nay là cái số lượng mà nhận xét đánh giá thì đối với thường vụ thì chỉ còn lại 90 trường hợp.
Thì như vậy nó giúp cơ quan tham mưu có điều kiện để tham mưu nhận xét đánh giá sâu hơn.
Tuy nhiên, cách đánh giá theo bộ tiêu chí này còn có những điểm chưa phù hợp, cần tiếp tục bổ sung, hoàn thiện.
Quá trình đánh giá đối với các cái đối tượng thì chúng tôi thấy là những người đối tượng mà tham gia đánh giá là rất là đông.
Cho nên là.
Theo chúng tôi nghĩ phải tổ chức cho người được đánh giá có những cái buổi để tự đánh giá mình.
Tự nhận xét mình trước những cái đối tượng mà được tham gia đánh giá để họ hiểu rõ hơn về những cái nhiệm vụ của mình.
Tuy còn một số mặt hạn chế cần tiếp tục hoàn thiện, nhưng cách làm của Quảng Trị là gợi mở quan trọng.
Có tính đột phá để đổi mới, nâng cao chất lượng công tác đánh giá cán bộ.